Hôm nay, học sinh lớp 12 trên cả nước có thể thử đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông trực tuyến.
Trên hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo kế hoạch, hôm nay 24 tháng 4, hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tại địa chỉ https://thisinh.thitrunghocphotongquocgia.edu.vn sẽ mở.
Học sinh được thử đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 4 trên hệ thống.
Học sinh lưu ý khoảng thời gian này để tập dược đăng ký dự thi.
Việc đăng ký thử thi tốt nghiệp trung học phổ thông nhằm giúp học sinh lớp 12 làm quen với quy trình đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.
Hạn chế tối đa sai sót nhầm lẫn.
Năm nay tất cả học sinh lớp 12 đều phải đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông theo hình thức trực tuyến.
Thông qua hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vì vậy, việc tập dượt thử đăng ký dự thi trên hệ thống rất quan trọng, giúp các em làm quen với quy trình đăng ký.
Đồng thời chủ động chuẩn bị đầy đủ dữ liệu cá nhân trước khi đăng ký chính thức.
Kết thúc thời gian đăng ký dự thi thử, học sinh chính thức đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm.

kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ diễn ra trong hai ngày hai mươi bảy và hai mươi tám tháng sáu

Cục Hàng không Việt Nam vừa quyết định áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1.
Tại các cảng hàng không, sân bay, các cơ sở cung cấp dịch vụ không lưu dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5.
Quyết định áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1 vừa được Cục Hàng không ban hành.
Được áp dụng tại cảng hàng không gồm Nội Bài, Tân Sơn Nhất, Buôn Ma Thuột, Pleiku, Liên Khương.
Từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5. Còn tại cảng hàng không Điện Biên và cơ sở không lưu.
Tại sân bay này áp dụng từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 12 tháng 5.
Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam, Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kỹ thuật máy bay.
Chủ động phối hợp, trao đổi thông tin với cơ quan công an địa phương để kịp thời nắm tình hình.
Sẵn sàng xử lý tình huống phát sinh, bảo đảm liên lạc thông suốt với các cơ quan.
Các đơn vị được yêu cầu nghiêm túc thực hiện các biện pháp kiểm soát an ninh hàng không đã được phê duyệt.
Bảo đảm hoạt động bình thường của trang thiết bị, phương tiện, công cụ hỗ trợ, bảo đảm an ninh hàng không.
Giả soát, chuẩn bị sẵn sàng các phương án ứng phó khẩn nguy cần thiết.
Đối với các hãng hàng không, Cục Hàng không yêu cầu rà soát duy trì tốt các quy trình.
Thủ tục bảo đảm an ninh hàng không, phối hợp chặt chẽ với cảng vụ và lực lượng kiểm soát an ninh hàng không.
Trong việc xử lý các trường hợp vi phạm quy định về an ninh an toàn.
Chiều tối qua ngày 23 tháng 4, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ban hành văn bản số 144 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An về việc ứng phó với mưa rông.
Kèm theo lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai.
Thời tiết để thông báo hướng dẫn kịp thời, thường xuyên cho các cấp chính quyền.
Người dân để chủ động phòng tránh giảm thiểu thiệt hại, sẵn sàng lực lượng tại chỗ.
Để kịp thời hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Các đợt mưa lớn, rông lốc và gió giật mạnh vừa qua để sớm ổn định đời sống.
Các địa phương tổ chức thường trực theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến thời tiết, thiên tai.
Thường xuyên tổng hợp báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Trong những ngày từ 17 tháng 4 đến nay, nhiều địa phương khu vực Bắc Bộ đã xảy ra mưa lớn.
Rông lốc và gió giật mạnh gây thiệt hại về người, nhà ở và sản xuất nông nghiệp.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vẫn tiếp tục cảnh báo trong hôm nay.
Ngày 24 tháng 4, khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cục Kiểm ngư vừa thông tin về tình hình gắn thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá tại nước ta.
Có đó đến nay, gần 29.000 tàu cá chiếm hơn 97% số tàu cá dài hơn 15 mét.
Đã được gắn thiết bị giám sát hành trình VMS.
Đại diện Cục Kiểm ngư Việt Nam cho biết hiện nay đang là thời điểm gấp rút làm việc với EC.
Để giải đáp các khuyến nghị của đoàn thanh tra lần thứ tư.
Do vậy, việc kiểm soát tàu cá khai thác hải sản là điều kiện cần để gỡ thẻ vàng IUU trong thời gian tới.
Cũng theo đại diện Cục Kiểm ngư Việt Nam, sau quá trình xây dựng và vận hành cơ sở dữ liệu quốc gia về tàu cá.
Đã có 28.797 tàu cá trên tổng số 29.489 tàu cá hoạt động vùng khơi có chiều dài từ 15 mét trở lên.
Được lắp đặt thiết bị giám sát hành trình VMS.
Con số này tương đương 97,65% số tàu cá được gắn thiết bị giám sát hành trình.
Ngoài ra đến nay nước ta đã xây dựng được khung pháp lý toàn diện đầy đủ về quản lý nghề cá có trách nhiệm.
Và chống khai thác iuu theo chuẩn mực quốc tế về trách nhiệm của quốc gia ven biển, quốc gia treo cờ, quốc gia có cảng.
Dự kiến trong tháng 4 hoặc tháng 5 tới, đoàn thanh tra của EC sẽ sang Việt Nam lần thứ 5.
Đây được coi như cơ hội cuối cùng để hải sản Việt Nam lấy lại uy tín tại châu Âu nói riêng.
Cũng như thị trường quốc tế nói chung, trước khi châu Âu tiến hành bầu cử nghị viện vào tháng 6 năm 2020.
Chiều qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 33.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Năm năm thực hiện chỉ thị số 38 ngày bảy tháng 9 năm 2009 của Ban Bí thư.
Về đẩy mạnh công tác bảo hiểm y tế trong tình hình mới.
Qua 10 năm thực hiện nghị quyết số 33 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên nhận thấy.
Ngoài các mục tiêu đạt và vượt thì còn mục tiêu trùng tu, tôn tạo di tích cấp quốc gia chưa hoàn thành.
Sau 15 năm thực hiện chỉ thị số 38 của Ban Bí thư về đẩy mạnh công tác bảo hiểm y tế trong tình hình mới.
Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đến năm 2023 của tỉnh Phú Yên đạt 94,2% dân số.
Tuy nhiên, công tác phát triển người tham gia bảo hiểm y tế chưa ổn định.
Chất lượng khám chữa bệnh ở một số cơ sở y tế chưa đáp ứng yêu cầu của người dân do nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Phú Yên cần phải thực hiện đồng bộ, quyết liệt nhiều giải pháp, phấn đấu đến năm 2025.
Đưa tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế chiếm 95% dân số.
Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng cho biết, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp đến.
Sẽ công bố vận hành 4 tuyến xe buýt không trợ giá kết nối thành phố Đà Nẵng với hai thành phố Tam Kỳ và Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Việc khôi phục lại các tuyến xe buýt vào đúng dịp lễ sắp tới nhằm phục vụ nhu cầu đi lại trong dịp lễ.
Cũng như là nhu cầu di chuyển bằng phương tiện công cộng của người dân hai địa phương.
Vào cuối tháng 3, Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng đã ban hành quyết định phê duyệt kết quả lựa chọn đơn vị vận tải.
Sẽ do công ty cổ phần xe khách Phương Trang Futabus Line khai thác vận hành.
Được biết, dự kiến giá vé toàn tuyến cho lộ trình xe buýt từ thành phố Đà Nẵng đi thành phố Tam Kỳ là 39.000 đồng.
Và 35.000 đồng cho lộ trình từ thành phố Đà Nẵng đi thành phố Hội An.
Đây là các tuyến buýt đang nhận được sự mong chờ của người dân và du khách.
Đặc biệt là khách du lịch thường xuyên đi thành phố Đà Nẵng và thành phố Hội An.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn lao động, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Mạnh Hùng.
Sinh năm 1980, trú tại tổ 8, phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng Yên Bái.
Về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đang tích cực điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của bị can Trần Mạnh Hùng cũng như những vi phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam tổ chức triển lãm đặc biệt.
Được thể hiện theo các khối nội dung đường tới Điện Biên, quyết chiến quyết thắng, sáng mãi Điện Biên.
Đặc biệt, triển lãm trưng bày những hiện vật tư liệu.
Hình ảnh vô cùng quý giá, lần đầu tiên giới thiệu tới công chúng như bản kết luận của Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp.
Tại hội nghị cán bộ chiến dịch Điện Biên Phủ, bản đồ chiến dịch Điện Biên Phủ thu được của quân Pháp.
Sơ đồ tác chiến do Cục Tác chiến Bộ Tổng tham mưu vẽ phục vụ cho chiến dịch.
Triển lãm mở cửa đón khách tham quan từ ngày 23 tháng 4 và kéo dài đến hết tháng 5 năm hai nghìn.
Tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Nằm trong những hoạt động.
Chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, 65 năm ngày truyền thống của đoàn bay 919.
Thuộc Tổng công ty Hàng không Việt Nam, vừa qua tại Hà Nội, báo Quân đội Nhân dân tổ chức chương trình giao lưu.
Với chủ đề Hành trình chinh phục bầu trời, chương trình nhằm ôn lại lịch sử, truyền thống hào hùng.
Của Trung đoàn Không quân Vận tải 919, quá trình phát triển trưởng thành của trung đoàn.
Và được đoàn bay 919 kế thừa tiếp nối.
ngày một tháng năm năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tại sân bay Gia Lâm, Hà Nội, Trung đoàn Không quân Vận tải 919, đơn vị bay vận tải quân sự hàng không dân dụng đầu tiên.
Của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa được thành lập.
Trung đoàn 919 đã trực tiếp tham gia chiến đấu, đồng thời thực hiện nhiệm vụ vận tải quân sự kết hợp phục vụ dân dụng.
Lập nên nhiều chiến công, đã đánh chìm và bắn hỏng hai tàu địch trong tổng tiến công nổi dậy Tết Mậu Thân 1968.
Trở phái đoàn Việt Nam sang Pháp đàm phán và ký Hiệp định Paris lịch sử.
Thực hiện hàng trăm chuyến bay vận chuyển vũ khí, phương tiện kỹ thuật, thuốc men.
Đáp ứng nhu cầu cấp bách cho chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Đến nay, đoàn bay 919 tiếp tục thực hiện nhiệm vụ vận tải hàng không trong tình hình mới.
Trở thành đơn vị thành viên trực thuộc Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Đoàn bay 919 không ngừng phát triển với những thế hệ phi công kế thừa xứng đáng.
Không ngừng trau dồi kiến thức, kinh nghiệm, làm chủ khoa học công nghệ, đáp ứng yêu cầu đổi mới.
Nâng cao chất lượng của hãng hàng không quốc gia, đóng góp xứng đáng cho ngành hàng không dân dụng Việt Nam.
Sau đây là một số thông tin văn hóa.
Được sự chấp thuận cho phép khai quật của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Ủy ban Nhân dân huyện Hoài Đức.
Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện với vai trò là đại diện chủ đầu tư.
Đã tổ chức khởi công gói thầu khai quật, di rời, di chỉ khảo cổ vườn chuối.
Thuộc phạm vi dự án xây dựng tuyến đường vành đai 3,5 trên địa bàn huyện.
Khu di chỉ vườn chuối thuộc huyện Hoài Đức có tổng diện tích phân bổ gần 12.000 m2.
Trong đó khoảng 6.000 m2 di chỉ vườn chuối nằm trong phạm vi thực hiện dự án tuyến đường vành đai 3.
Đoạn qua huyện Hoài Đức để có thể thi công hoàn thành dự án tuyến đường vành đai 3.5.
Cần thiết phải khai quật di rời phần diện tích này.
Trong đó tổng mức đầu tư dự án hơn 28,5 tỷ đồng.
Đơn vị tư vấn giám sát là công ty cổ phần tư vấn đầu tư xây dựng và phục chế công trình Việt.
Đơn vị thi công là Viện Khảo cổ học.
Thời gian thi công là 330 ngày kể từ ngày khởi công với phương pháp mở 60 hố khai quật tại hiện trường.
Mỗi hố có diện tích 100 m2, được mở theo dạng ô bàn cờ.
Độ sâu khai quật từ 1,5 m đến trên 3 m.
Những hiện vật thu thập được trong quá trình khai quật, Bảo tàng Hà Nội, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hà Nội.
Sẽ có trách nhiệm giữ gìn, bảo quản, tránh để hiện vật hư hỏng thất lạc.
Đến hẹn lại lên cứ vào ngày 15 tháng 3 âm lịch hàng năm.
Làng Bá Dương Nội, xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội lại tưng bừng tổ chức lễ hội thả diều.
Đặc biệt năm nay, lễ hội thả diều vừa được ghi danh trở thành di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đối với người dân ở làng Bá Dương Nội, chơi diều thả diều đã đi vào tâm thức của họ.
Đời này qua đời khác, mỗi cánh diều bay lên chính là khát vọng về một cuộc sống bình yên, mưa thuận gió hòa.
Lễ hội thả diều năm nay có gần 30 câu lạc bộ đến từ các tỉnh phía Bắc tham dự.
Diều dự thi phải là diều sáo, có đủ 3 sáo trở lên. Sau khi làm lễ tại miếu diều, cuộc thi sẽ chính thức bắt đầu.
Diều thắng là diều lên cao nhất và đứng im nhất.
Lễ hội thả diều không chỉ tạo nên sự gắn kết giữa người dân.
Mà sâu xa hơn, nó còn thể hiện nét văn hóa đặc sắc của cư dân vùng đồng bằng châu thổ sông Hồng.
Với ý nghĩa đó nên năm nào lễ hội thả diều cũng thu hút rất đông người tham dự.
Sau thành công của giai điệu mùa thu năm 2023, mới đây Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Khoa sáng tác chỉ huy âm nhạc học đã tổ chức buổi hòa nhạc thường niên mang tên Thanh âm mùa xuân.
Chương trình nhằm giới thiệu các tác phẩm mới có chất lượng của học sinh, sinh viên.
Qua đó lựa chọn những tác phẩm xuất sắc, có sức lan tỏa trong đời sống âm nhạc để giới thiệu rộng rãi tới công chúng.
Chương trình hòa nhạc Thanh âm mùa xuân 2024 là dịp để học sinh sinh viên khoa sáng tác.
Chỉ huy âm nhạc học thể hiện khả năng sáng tạo của mình.
Thông qua buổi hòa nhạc, các em được trao đổi, chia sẻ học hỏi lẫn nhau.
Được tiếp thu những ý kiến đánh giá, nhận xét của các nhạc sĩ, các thầy giáo cô giáo để có thể tiến xa hơn trên con đường âm nhạc. Cái điều này là mục tiêu của chúng tôi là gì? Giới thiệu những nhạc sĩ trẻ của Việt Nam và những cái sáng tác mới nhất.
Một điều nữa là trên cái con đường mà chúng ta hội nhập với thế giới thì phải nói là chúng ta tìm lại.
Để chúng ta đánh giá lại cái sự đào tạo của chúng ta cũng như là cái định hướng xây dựng một cái nền tảng cơ bản.
Để chúng ta làm sao để các em và những cán bộ mới, những nhạc sĩ của Việt Nam tương lai có đủ cái điều kiện để hội nhập với thế giới.
Thông qua chương trình, nhà trường sẽ lựa chọn những tác phẩm xuất sắc của các nhạc sĩ trẻ.
Giới thiệu các em tiếp cận đến Hiệp hội Âm nhạc Đương đại Quốc tế.
Tạo cơ hội để các nhạc sĩ trẻ có thể tham dự những cuộc thi dành cho các nhà soạn nhạc trẻ thế giới.
Phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên, vì sao ế 13.400 lượng là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tiền Phong số ra hôm nay.
Chỉ hai đơn vị trúng thầu với khối lượng 3.400 lượng trong phiên đấu thầu vàng sáng ngày 23 tháng 4.
Thông tin khiến cho dư luận ngỡ ngàng.
Trao đổi với phóng viên Tiền Phong, ông Huỳnh Trung Khánh, cố vấn Hội đồng vàng thế giới tại Việt Nam cho rằng.
Việc Ngân hàng Nhà nước đấu thầu vàng ở thời điểm này và lại yêu cầu số lượng mua tối thiểu là 1.400 lượng.
Cũng khiến các đơn vị tham gia đấu thầu hết sức cân nhắc.
Vì 1.400 lượng vàng miếng SJC ở thời điểm này tương đương với hơn 113 tỷ đồng.
Bởi giá thế giới 2 ngày hôm nay đi xuống cho thấy mua vào lúc này không thực sự thuận lợi.
Bỏ ra số tiền khổng lồ nếu trúng thầu nhưng không biết có tiêu thụ kịp không.
Vì sức mua của thị trường lúc này rất yếu.
Cũng liên quan đến nội dung này, bài viết giao dịch vàng trầm lắng trong ngày đấu thầu trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Dẫn lời các chuyên gia nhận định, việc đấu thầu vàng chỉ là giải pháp nhất thời.
Ngoài việc đấu thầu vàng, Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ cần sớm sửa đổi Nghị định 24 về quản lý thị trường vàng.
Trong đó cần xóa độc quyền vàng miếng, thương hiệu vàng SJC cũng như giao lại việc nhập khẩu cho các nhà kinh doanh vàng lớn có uy tín.
Thay vì Ngân hàng Nhà nước thực hiện việc.
Này như hiện nay. Tiếp nữa là nên thành lập sàn vàng quốc gia để người dân nhìn vào đó nhằm điều chỉnh hành vi mua bán vàng.
Và làm sao có thể huy động được số vàng còn nằm trong dân qua việc phát hành chứng chỉ vàng cho ngân hàng nhà nước?
Một vấn đề hôm nay trên báo Lao động có bài nộp hồ sơ xét tuyển, nhiều học sinh lớp 12 tìm cách chốt suất đại học sớm.
còn hơn hai tháng nữa kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi bốn mới diễn ra
sau khi có kết quả các thí sinh mới thực hiện đăng ký
Các thí sinh mới thực hiện đăng ký xét tuyển theo hình thức này vào các trường đại học nếu có nguyện vọng.
Tuy nhiên, thời điểm này, nhiều thí sinh đã nộp đơn xét tuyển sớm theo hình thức xét học bạ trung học phổ thông.
Theo thống kê của báo Lao động, đến thời điểm này có khoảng hơn 170 trường đại học trên cả nước thông tin tuyển sinh 2020.
Trong đó phần lớn các trường đều thực hiện tuyển sinh theo phương thức xét học bạ.
Có những trường tuyển sinh từ 30 đến 60% chỉ tiêu theo phương thức này.
Bài viết giá vé máy bay.
Nội địa quá cao, vì sao?
Trên báo Tuổi Trẻ phản ánh việc không chỉ vào các kỳ nghỉ lễ.
Thời gian gần đây, giá vé máy bay chặng nội địa luôn neo ở mức cao gấp 2 đến 3 lần so với trước.
Thậm chí có thời điểm giá vé máy bay nội địa ngang với giá tour đi Thái Lan.
Theo các hãng bay, nguyên nhân là do chi phí đầu vào được tính bằng đô la Mỹ như xăng, thuê máy bay, thuê phi công tăng theo giá đô la Mỹ.
Chưa kể số lượng máy bay bị giảm mạnh.
Trong khi đó, các chuyên gia cho rằng.
Việc giá vé máy bay nội địa quá cao là do thiếu sự liên kết giữa hàng không và du lịch, chưa nhận được sự hỗ trợ trong chính sách thuế, phí.
Theo bài viết đưa cổ vật hồi hương trên báo Đại đoàn kết, nhiều cổ vật, tác phẩm nghệ thuật quý của Việt Nam đã được trở về nước.
Nhưng khó khăn về pháp lý và cơ chế tài chính đang tạo ra những rào cản khiến cho việc hồi hương cổ vật lỡ nhịp.
Cổ vật có nguồn gốc Việt Nam đang lưu lạc ở nước ngoài khá lớn. Trong.
Nhiều cổ vật có giá trị là bảo vật quốc gia.
Mặc dù luật đã cho phép mua cổ vật thông qua thương lượng, đấu giá.
Nhưng lại chưa cho phép việc mua cổ vật từ nước ngoài về nước bằng ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, các cơ chế chính sách ưu đãi, đãi ngộ nhằm khuyến khích sự tham gia của đông đảo cá nhân, tổ chức.
Vào hành trình hồi hương cổ vật cũng chưa được quy định cụ thể.
Chính những rào cản này đã cản trở không nhỏ tới việc thúc đẩy cổ vật hồi hương.
Trên báo Nhân dân có bài Khát vọng Đà Nẵng.
Với vị trí trọng yếu về kinh tế, chính trị và quốc phòng an ninh.
Thành phố Đà Nẵng được xác định là hạt nhân của chuỗi đô thị và cực tăng trưởng của miền Trung Tây Nguyên.
Một trong những trung tâm kinh tế xã hội lớn của cả nước.
Với khát vọng mạnh mẽ, sự đồng thuận cao, Đà Nẵng hướng đến xây dựng một đô thị hiện đại.
Thông minh và đáng sống, mang tầm vóc khu vực và quốc tế.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, khối không khí mát ở Bắc Bộ vẫn còn duy trì.
Vì thế, ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trong sáng nay trời tiếp tục có mây nhiều.
Sương mù nhẹ còn xuất hiện trong khoảng thời gian từ nay đến trước 9 giờ sáng.
Sau 9 giờ ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ mây giảm dần và trời sẽ chuyển nắng nhẹ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này tăng lên mức từ 31 đến 33 độ.
Với các tỉnh thành phố ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, ảnh hưởng của khối không khí mát là không nhiều.
Nên trời vẫn có nắng sớm.
Nóng tiếp tục xảy ra ở khu vực các tỉnh Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Với ngưỡng nhiệt cao 35 ba mươi bảy độ.
Lưu ý là chiều tối và tối nay, ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Có khả năng xuất hiện trở lại những cơn mưa rào và rông.
Cần chú ý tới khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh trong mưa rông.
Với miền Trung lúc này thì ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An.
Trời cũng đang có được tình trạng mây nhiều và khá mát mẻ.
Với mức nhiệt từ 26 đến 27 độ.
Tuy nhiên đến trưa và chiều trời có nắng và nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Dự báo nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở cả ba tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cũng như khu vực Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận sẽ giao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trong khi đó, ở khu vực các tỉnh thành phố từ Quảng Bình trở vào đến Phú Yên.
Trời tiếp tục có nắng sớm và có nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao 36 ba mươi tám độ.
Lưu ý trong chiều tối nay thì ở Thanh Hóa và phần phía tây của tỉnh Nghệ An.
Có khả năng xuất hiện mưa rào và rông mạnh, kèm theo nguy cơ xảy ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trời đã chuyển nắng từ sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở toàn bộ năm tỉnh của Tây Nguyên.
Duy trì trong khoảng từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Các tỉnh Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 35 đến 38 độ.
Trên biển, dự báo trong ngày hôm nay thời tiết.
Vùng biển của nước ta vẫn khá ổn định.
Ở khu vực Bắc và giữa của Biển Đông, trong đó có vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Duy trì gió nam với cường độ chỉ ở mức cấp 4.
Riêng ở khu vực Nam Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió nhẹ.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
biển đảo nam biển nam đông có thể được vựng chọn về áp đảo sớm